các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắt giữ hai vụ tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng. Vào ngày 22 tháng 8, tại địa phận xã Trường Lâm, huyện Tĩnh Gia, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lê Phước Đạt ở phường Thủy Xuân, thành phố Huế, điều khiển xe ô tô đang tàng trữ một túi ni lông bên trong có chứa tinh bột màu trắng, 10 viên dạng nén màu hồng nghi là ma túy tổng hợp, một khẩu súng ngắn, 14 viên đạn và nhiều hung khí nguy hiểm.
Tiếp đó vào ngày 23 tháng 8 tại địa phận xã Trường Lâm, huyện Tĩnh Gia, tổ công tác đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lã Văn Hà, trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, điều khiển xe ô tô đang vận chuyển 8 gói có hình khối chữ nhật, bên trong có chứa chất bột màu trắng mà đối tượng khai nhận là heroin.
Trong cơn say, cha đã bạo hành con gái ruột tổn hại 13% sức khỏe.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện châu thành a tỉnh hậu giang đã ra quyết định
Do vợ bỏ đi, hoàn cảnh khó khăn nên đã thường xuyên uống rượu.
Trong lúc say rượu không kiềm chế đã đánh con.
Ngay sau sự việc xảy ra, cơ quan chức năng địa phương đã đưa cháu bé đi kiểm tra sức khỏe.
Thì phát hiện trên cơ thể cháu có nhiều vết thương mới lẫn cũ với tổng tỷ lệ thương tích tổn hại sức khỏe là 13%.
Là những tài sản ít được chú trọng bảo quản trông coi, điều này khiến cho các loại hoa cây cảnh có giá trị dễ dàng rơi vào tay kẻ trộm. Công an.
Thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ hai đối tượng chuyên trộm cắp cây cảnh của người dân.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Xuân Định sinh năm 1991 và Nguyễn Ngọc Tuyền sinh năm 1989, đều trú tại thôn Đồng Đình, xã Âu Lâu, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan điều tra, cả hai đã khai nhận do không có tiền mua ma túy cho nên đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Trong đó chủ yếu là cây cảnh và hoa lan có giá trị để bán lấy tiền.
Các đối tượng thường đi tìm những nhà dân có cây cảnh và hoa lan để ở những vị trí sơ hở, dễ lấy để thực hiện hành vi trộm cắp.
Từ tháng 7 cho đến nay, hai đối tượng đã cùng nhau thực hiện 13 vụ trộm cắp cây cảnh, trị giá tài sản ước tính khoảng 100 triệu đồng.
Sau khi đưa 25 du khách nước ngoài lên hòn Mun tại Vịnh Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cano di chuyển ra vị trí neo đậu thì đã bất ngờ bùng cháy dữ dội sau tiếng nổ lớn.
Ít nhất có hai thuyền viên đã bị bỏng nặng.
Sự cố xảy ra vào sáng ngày hôm nay, cano bị cháy mang tên Hải Lam 1067 do ông Nguyễn Văn Tấn làm thuyền trưởng.
Chở 25 khách nước ngoài tham quan đảo Hòn Mun.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội, khói đen bốc cao hàng chục mét, ít nhất hai người bị bỏng nặng là thuyền trưởng và thuyền viên.
Theo cơ quan chức năng, bình xăng trên cano phát nổ có thể chính là nguyên nhân đã gây ra vụ hỏa hoạn.
Hồ sơ quản lý cho thấy cano vẫn đang trong thời hạn đăng kiểm và đủ điều kiện xuất bến.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày hôm nay đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại cơ sở kinh doanh mút xốp trên đường Nguyễn Ái Quốc thuộc khu phố 8, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, vào thời gian trên, người nhà của cơ sở đã bất ngờ phát hiện khói ngùn ngụt bốc lên từ phía sau căn nhà có chứa hàng hóa.
Cho nên đã hô hoán mọi người xung quanh ứng cứu.
Ngay lập tức nhiều người đã dùng bình chữa cháy mini tới dập lửa nhưng bất thành do phía trong nhà chứa nhiều hàng hóa dễ cháy là mút và xốp.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai và thành phố Biên Hòa đã huy động 5 xe chuyên dụng cùng hơn 30 chiến sĩ tới hiện trường để dập lửa.
Cho đến khoảng 17 h 30 phút thì ngọn lửa được khống chế.
Bước đầu không ghi nhận thiệt hại về người, thế nhưng đã thiêu dụi nhiều hàng hóa phía trong cửa hàng cùng với nhiều tài sản khác.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được xác minh làm rõ.